Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đưa ra xét xử bị cáo Đặng Thanh Bình, nguyên Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước và các đồng phạm về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng đối với sai phạm xảy ra tại Ngân hàng Đại Tín, sau này là Ngân hàng Xây dựng, làm nhà nước thiệt hại hàng chục ngàn tỷ đồng.
Theo cáo trạng, ông Đặng Thanh Bình được giao nhiệm vụ phụ trách cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước, vụ pháp chế, giúp thống đốc chỉ đạo việc tái cơ cấu 6 ngân hàng yếu kém theo đề án của chính phủ.
Trong đó có Ngân hàng Xây dựng.
Tháng 8 năm 2012, ông Bình đã ký tờ trình gửi Chính phủ về phương án tái cơ cấu ngân hàng xây dựng và đã được Chính phủ chấp thuận chủ trương.
Theo đó, xuất phát từ thực trạng của một số ngân hàng thương mại, trong đó có ngân hàng xây dựng và thực hiện chỉ đạo của Thống đốc Ngân hàng Nhà nước trong việc củng cố lại ngân hàng xây dựng.
Cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước đã có tờ trình về việc củng cố này.
Kể từ khi nhóm cổ đông Thiên Thanh điều hành, ngân hàng làm ăn thua.
Lỗ, vốn chủ sở hữu tiếp tục âm, nợ xấu tăng cao.
Vào thời điểm khởi tố vụ án Phạm Công Danh và đồng phạm năm 2014, vốn chủ sở hữu của Ngân hàng Xây dựng âm hơn 18.000 tỷ đồng, gấp 4 lần so với lúc chưa tái cơ cấu.
Nợ phải trả là hơn 38.000 tỷ đồng.
Vụ án Phạm Công Danh và đồng phạm đã xác định thiệt hại là hơn 15.000 tỷ đồng.
Không chỉ ông Đặng Thanh Bình thiếu trách nhiệm trong việc giám sát và tái cơ cấu, mà một số thành viên tổ giám sát được ông Bình ký quyết định thành lập cũng có những hành vi sai phạm trong thực thi công vụ, như ông Hà Tấn Phước, Lê Văn Thanh, Phạm Thế Tuân và Ngô Văn Thanh.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài đến hết tháng 6 này.